Liên quan đến công tác ứng phó với dịch bệnh COVID-19, hiện nay tình hình dịch đang diễn biến phức tạp trở lại.
Không chỉ các bệnh viện tuyến trung ương mà ngay cả những bệnh viện tuyến cơ sở cũng đã nhanh chóng đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch trong giai đoạn mới này.
Vừa qua, đã có trường hợp vượt biên trái phép qua tỉnh Cao Bằng đến huyện Mộc Châu của tỉnh Sơn La.
Mặc dù sau hai lần xét nghiệm, kết quả của trường hợp này đều âm tính và đã được cách ly ở cửa khẩu 14 ngày.
Tuy nhiên, nhằm đảm bảo an toàn, bệnh viện tiếp tục cách ly và theo dõi trường hợp này thêm 14 ngày nữa.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, các biện pháp mang tính chủ động như vậy là rất cần thiết.
Bởi bài học về các ổ dịch bùng phát từ các cơ sở y tế vẫn còn đó.
Dân ở Mộc Châu nói riêng và ở Sơn La nói chung là sinh sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh không phải là ít. Thế do vậy mà chúng tôi đã có cái chỉ đạo ngay ở cái bộ phận khai báo cách ly là về cái tình hình dịch bệnh diễn biến mới ở thành phố Hồ Chí Minh. Do vậy mà các cái bệnh nhân, người nhà bệnh nhân đến là chúng ta khai báo dịch tễ chúng ta phải hết sức lưu ý.
Và chúng tôi cũng dựng ra một cái phòng khám cách ly có một cái đường đi, có một cái hướng dẫn đường đi từ cái khu vực phân luồng ở cổng đến cái phòng khám cách ly đấy ở cổng số 2.
Tất cả mọi công tác tiếp theo cận lâm sàng, chẩn đoán hình ảnh, thăm khám lại bệnh nhân thì sẽ diễn ra ở khu vực cách ly.
Đặc biệt, để nâng cao công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thì mặc dù là tuyến y tế cơ sở với nhiều khó khăn về cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, các bệnh viện đều tổ chức thực hiện việc khám sàng lọc và cách ly theo quy trình khép kín.
Nhằm giảm thiểu tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Với cái năng lực của tại đơn vị thì chúng tôi có thể triển khai được lưu lượng là dưới 20 bệnh nhân điều trị tại đơn vị.
Tuy nhiên thì nếu như các trường hợp dịch bệnh có thể xảy ra hàng loạt.
Chúng tôi có thể là tận dụng toàn bộ cái khu nhà để xe thì có thể là đáp ứng được khoảng 4 đến.
Vừa qua, sau khi phát hiện một số ca nhiễm COVID-19 mới.
Đặc biệt có ca lây lan ra cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã ra công văn số 6649 BIT KCB về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại cơ sở khám chữa bệnh.
Theo đó, công văn yêu cầu các bệnh viện thực hiện nghiêm khâu sàng lọc, phân luồng, cách ly.
Và cho xét nghiệm toàn bộ các trường hợp nghi ngờ.
Tuyệt đối không để những người có nguy cơ xâm nhập vào bên trong bệnh viện.